Người dân cũng đã an tâm và mạnh dạn sử dụng thịt lợn. Nói chung là kiểm định tốt thì người ta vẫn sử dụng bình thường thôi. Với gia đình chị bữa nay chị cũng ăn bình thường mà. Thành phố Đà Nẵng là địa phương duy nhất trong cả nước thực hiện thành.
Công việc giết mổ gia súc tập trung. Tất cả lợn, bò đều giết mổ tại 8 cơ sở đã được cấp phép. Nguồn.
Lợn đưa vào giết mổ tại 8 cơ sở này hầu hết có nguồn gốc từ các tỉnh phía Nam và các vùng chăn.
Nuôi trên địa bàn Đà Nẵng. Nhờ thắt chặt công tác kiểm dịch thú y, kiểm soát chặt chẽ vấn đề.
An toàn thực phẩm nên nhiều người dân Đà Nẵng đã không quay lưng với thịt lợn, sức mua tăng mạnh.
Thị trường bình ổn giá và hoạt động bình thường.
Nhu cầu đi du lịch của người dân chắc chắn sẽ tăng cao. Vì vậy, để chuẩn bị tiếp đón du khách.
Hầu hết thì các điểm du lịch trên cả nước đã hoàn tất công tác chuẩn bị từ rất sớm. Sau đây sẽ là.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng tại Ninh Bình, một trong những điểm đến hấp dẫn ở miền Bắc trong.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
nhu cầu đi du lịch của người dân chắc chắn sẽ tăng cao vì vậy để chuẩn bị tiếp đón du khách

ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng tại ninh bình một trong những điểm đến hấp dẫn ở miền bắc trong
dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn mùa một tháng năm năm nay kéo dài trong năm ngày nên nhu cầu đi du lịch của người dân chắc chắn sẽ tăng cao
vì vậy để chuẩn bị tiếp đón du lịch của người dân chắc chắn sẽ tăng cao vì vậy để chuẩn bị tiếp đón du lịch của người dân chắc chắn sẽ tăng cao

Bố cũng như là giới thiệu cho khách du lịch. Và những cái trường hợp mà lác đác có những trường hợp phản ánh thì chúng tôi cũng cho thanh tra vào để kiểm tra xử lý. Một vài năm trở lại đây, Ninh Bình đang trở thành một trong những địa danh du lịch hấp dẫn ở miền Bắc với nhiều điểm đến, sản phẩm du lịch thu hút được đông đảo du khách ở trong và ngoài nước.
Với mùa du lịch năm nay, Ninh Bình hướng tập trung vào nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tạo ra các sản phẩm có giá trị đặc trưng riêng có của mảnh đất cố đô.
Thời gian gần đây thì cái quảng bá du lịch Ninh Bình cực kỳ là phát triển và Ninh Bình có rất là nhiều những cái điểm đến du lịch hấp dẫn.
Mình cũng tìm hiểu qua các người thân quen và các phương tiện thông tin đại chúng ở trên mạng.
Thì cảm thấy là danh lam thắng cảnh rất là được nên là cũng muốn đi tham quan.
Chúng tôi biết đến Ninh Bình qua công ty du lịch.
Du lịch bằng thuyền. Rất đẹp và tuyệt vời.
Ngày mai chúng tôi sẽ đi tham quan Tràng An.
And tomorrow we do a walk through the tunnel, so I don't know what else, but it's a nice place in Ninh Bình here. Tôi chưa biết điều gì thú vị đang chờ đón chúng tôi, nhưng tôi đoán nó sẽ là một địa điểm thú vị.
Chỉ còn ít ngày nữa là kỳ nghỉ lễ kéo dài sẽ bắt đầu.
Du khách nên tìm hiểu trước các điểm đến qua các kênh thông tin đại chúng hoặc internet.
Bên cạnh đó, cần chuẩn bị trước trong việc đặt nơi lưu trú, phương tiện di chuyển, đi lại để đảm bảo có những chuyến du lịch vui vẻ.